Hưởng ứng phát động phong trào quyên góp cho miền Trung thân yêu cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Câu lạc bộ Áo dài Việt Nam kết hợp với công ty thời trang Sen Vàng đã tổ chức chương trình.
Chụp hình áo dài, vận động đóng góp ủng hộ miền Trung mang tên Áo dài thương về miền Trung.
Chương trình tổ chức vận động các thành viên cũng như những người tham gia cùng quyên góp tài chính.
Và nhu yếu phẩm thiết yếu ủng hộ đồng bào bị lũ lụt ở miền Trung.
Toàn bộ số tiền và các nhu yếu phẩm quyên góp được công khai vào cuối chương trình.
Sau đó câu lạc bộ phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ gửi toàn bộ vật phẩm đến tận tay bà con miền Trung.
Trong dịp này, các thành viên câu lạc bộ cũng tổ chức giao lưu chia sẻ về cách quảng bá xây dựng thương hiệu áo dài Việt Nam.
Cũng như cách vượt qua khó khăn sau mùa dịch Covid-19 trong những tháng cuối năm.